Với nhu cầu và mật độ xây dựng ngày một lớn ở nước ta.
Việc sử dụng vật liệu thân thiện với môi trường hay còn gọi là vật liệu xanh.
Đang trở thành xu thế tất yếu và là mục tiêu hướng tới của ngành công nghiệp sản xuất vật liệu xây dựng.
Theo xu hướng bảo vệ môi trường, chống sự nóng lên của trái đất.
Vật liệu xanh ngày càng phổ biến và sử dụng nhiều trong các công trình xây dựng.
Để được coi là vật liệu xanh, các sản phẩm vật liệu xây dựng phải đáp ứng được hai yêu cầu.
Tiêu tốn ít năng lượng hơn cho việc tạo ra nó và giúp tiết kiệm được điện năng tiêu thụ khi đưa vào sử dụng.
Có thể kể đến rất nhiều vật liệu đã được sản xuất theo hướng xanh nêu trên như xi măng xanh.
Bê tông nhẹ, gạch ốp lát tái chế, kính cản nhiệt lâu e.
Các vật liệu xanh trên được hiểu đơn giản là các vật liệu có thể tái chế.
Không gây hại đến môi trường, an toàn cho sức khỏe người sử dụng.
Công ty tôi là ngành sản xuất về ống nước, có nước dẫn cho nhà dân.
Có nước dẫn cho hệ thống cung cấp cho thành phố và các khu dân cư.
Như vậy cái an toàn thực phẩm là cái tiêu chí đầu tiên mà phải đạt được trong cái công nghệ.
Thường thường sẽ các sản phẩm ở bên ngoài họ sẽ hay dùng đó là chì.
Chì thêm vào sản phẩm nó sẽ thứ nhất là dễ bảo quản thực phẩm.
Thứ hai là tăng độ bóng đẹp.
Trong sản phẩm của bên công ty chúng tôi thì sẽ không có bất kỳ một thành phần chì nào trong đó.
Ở nước ta, chủ đầu tư các dự án nhà ở cũng bắt kịp với xu hướng phát triển bền vững trên thế giới.
Tích cực đưa một số vật liệu xanh vào xây dựng nhằm đem đến không gian mát mẻ hơn cho người sử dụng.
Kính lâu y là một trong những cái giải pháp mà tôi cho rằng là nó rất hữu hiệu trong tình huống này.
Bởi vì sao ạ? Nó thu các cái ánh sáng vào nhưng mà tất cả các cái heating nó nóng thì.
Nó phản xạ ra ngoài.
Đến tại giờ phút hiện nay thì chúng tôi cũng rất là phải nói là rất là tự hào là trong cái dự án Ecolike Capital là chúng tôi sử dụng cái loại kính.
Một số chuyên gia gần đây đánh giá một cách gọi là chủ quan thôi.
Một trong những loại là tốt nhất, lâu y tốt nhất mà chúng tôi đang sử dụng.
Với khí hậu khắc nghiệt, nóng ẩm nhiều, đặc biệt là tình trạng ô nhiễm không khí tại các thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Việc ứng dụng các vật liệu xây dựng xanh này trong các công trình sẽ tạo ra không gian trong lành hơn cho người dân.
Đồng thời góp phần gìn giữ môi trường sống.